Dự kiến trong dịp giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng và tuần văn hóa du lịch đất tổ năm nay sẽ có sự tham gia của hàng triệu lượt đồng bào và du khách.
Vì vậy, lực lượng chức năng đã triển khai phương án tăng cường đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực di tích lịch sử Đền Hùng, tạo thuận lợi cho nhân dân.
Những ngày qua, khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng đã đón rất đông người dân và du khách thập phương tham quan trảy hội.
Để phục vụ nhân dân đi lại thuận lợi an toàn, các trục đường chính dẫn vào khu di tích đều có lực lượng chức năng làm nhiệm vụ điều tiết giao thông, kịp thời nhắc nhở hướng dẫn các phương tiện.

Chúng tôi có thể có những cái bỡ ngỡ ban đầu, nhưng hỏi thăm một cái là biết ngay, là biết cái khu di tích của mình mà nơi mình đã đến là rất thuận lợi ạ. Hôm nay đoàn tôi là có 300 người di chuyển từ Hà Nội xuống đây. Trên đường đi lễ hội thì thấy là công tác bảo vệ an ninh trật tự là làm rất là chu đáo và tốt.
Đoàn 300 người lên đây cùng với lại các cái du khách khác, nhưng mà mọi người di chuyển là vẫn rất là nhẹ nhàng và không gian lễ hội thì cực kỳ là tuyệt vời.
Cùng với lực lượng công khai, Công an thành phố cũng bố trí lực lượng mặc thường phục tại khu vực các đền và điểm diễn ra hoạt động văn hóa tập trung đông người.
Để kịp thời phát hiện, ngăn chặn các đối tượng thực hiện hành vi gây mất.
An ninh trật tự, đồng thời thường xuyên tuyên truyền nhắc nhở người dân nâng cao ý thức cảnh giác, phòng ngừa kẻ gian, tự bảo quản tài sản.
Chúng tôi huy động cán bộ chiến sĩ thực hiện cái phân chốt đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông và các cái điểm chốt trên khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Chúng tôi còn đảm bảo an ninh trật tự cho các hoạt động bên lề lễ hội như hội chợ, cái giải bơi chải của thành phố Việt Trì năm 2024.
Dịp giỗ tổ năm nay, Công an tỉnh Phú Thọ huy động gần 1.000 cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ tại các chốt, các đền, các địa điểm trên địa bàn thành phố Việt Trì và địa bàn lân cận.
Nhất là khu di tích lịch sử Đền Hùng, nơi diễn ra các hoạt động lễ hội.
Công an tỉnh Phú Thọ quyết tâm triển khai hiệu quả các phương án, kế hoạch nhằm bảo đảm an toàn tuyệt đối về an ninh trật tự, an toàn cho giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng và tuần văn hóa du lịch đất tổ năm hai nghìn.